Nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, hôm nay đồng chí Phạm Minh Chính.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tổ chức Trung ương cùng đoàn công tác.
Đã đến thăm và tặng quà các gia đình chính sách ở tỉnh Quảng Trị.
Đồng chí Phạm Minh Chính đã đến thăm và trao quà tặng bà mẹ Việt Nam anh hùng Phùng Thị Tình.
Tuổi ở phường 2 thành phố Đông Hà và trao 20 xuất quà trị giá mỗi xuất quà 1 triệu đồng.
Và phần quà trị giá 500.000 đồng tặng các gia đình chính sách tiêu biểu ở thành phố Đông Hà.
Cùng 80 xuất quà tặng các gia đình chính sách trên địa bàn tỉnh.
Cùng ngày, đồng chí Phạm Minh Chính cùng đoàn công tác đã đến dâng hương, dâng hoa.
Tri ân các anh hùng liệt sĩ tại Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Trường Sơn và Nghĩa trang liệt sĩ quốc gia Đường 9.
Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, đồng chí Phạm Minh Chính cùng đoàn công tác và lãnh đạo tỉnh Quảng Trị.
Đã bày tỏ lòng biết ơn vô hạn, sự tri ân sâu sắc đối với công lao to lớn của các anh hùng liệt sĩ.
Đã hiến trọn tuổi thanh xuân máu xương, hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.